Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên họp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Dự thảo luật có 40 điều với 16 điểm mới trên cơ sở nâng cấp các quy định hiện hành đã được thực hiện từ các nghị định của chính phủ trong nhiều năm.
Cũng như các quy định của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao đưa vào nội dung dự án luật, thể hiện tinh thần cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho công dân hiện đại hóa công tác quản lý.
Các đại biểu cũng đề nghị dự án luật chú ý quy định công khai, minh bạch và chống tiêu cực trong công tác làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Nhất là thủ tục về hộ chiếu. Bên cạnh đó cần nâng cao ý thức của cán bộ làm công tác này để bảo đảm đúng tinh thần cải cách thủ tục hành chính.
Sáng cùng ngày, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Các đại biểu nhất trí cao với nội dung tại tờ trình của Chính phủ và cho rằng dự án luật đã đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến trong kỳ họp tới.